Vào chiều qua, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng tổ chức khám nghiệm, điều tra làm rõ cái chết của ông Lâm Văn Lương, 63 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Nạn nhân được người dân phát hiện tử vong bên lề đường, nghi bị xe khách tông trúng.
Vào khoảng 5 giờ sáng 23 tháng 7, người dân phát hiện ông Lương nằm bên lề đường quốc lộ 14, đoạn qua thôn Sơn Quý, xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an xác định nạn nhân đã tử vong, có nhiều vết máu, hai chân bị gãy.
Qua khám nghiệm hiện trường và trích xuất camera, lực lượng chức năng nhận định có thể ông Lương bị xe khách tông chết tại chỗ.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đang tìm kiếm chiếc xe khách này.